Liên quan đến căng thẳng bùng phát gần đây ở Kosovo sau cuộc tấn công nhắm vào cảnh sát.
Điện Kremlin khẳng định Nga ủng hộ các bên nỗ lực hòa bình và giải quyết tình hình này thông qua biện pháp ngoại giao.
Căng thẳng leo thang vào cuối tuần qua ở phía bắc Kosovo sau khi những kẻ tấn công không rõ danh tính.
Đấu súng với cảnh sát và ném lựu đạn gây choáng vào phái bộ pháp quyền của EU tại Kosovo.
Hàng trăm người Serbia phẫn nộ trước vụ bắt giữ một cựu sĩ quan cảnh sát đã dựng rào chắn làm tê liệt giao thông.
Qua hai cửa khẩu biên giới từ Kosovo đến Serbia.
Cả Pristina và Belgrade đều cáo buộc lẫn nhau gây ra những sự cố mới nhất này trong bối cảnh Kosovo quyết định.
Hoãn cuộc bầu cử địa phương tại các thành phố có đa số người Serbia dự kiến vào giữa tháng 12.